Công an huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên vừa chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Đội kiểm soát ma túy Cục Hải quan tỉnh phá thành công chuyên án, bắt một đối tượng, thu hai bánh heroin và 12 viên ma túy tổng hợp.
Vào 22 h ngày 26 tháng 5 tại bản Chóp Ly, xã Keo Lôm, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác phối hợp do Công an huyện Điện Biên Đông chủ trì đã phá thành công chuyên án bắt quả tang Giàng A Dua sinh năm 1992.
Trú tại bản Tồng Sớ, xã Pú Hồng, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ hai bánh heroin, 12 viên ma túy tổng hợp, một xe máy và một con dao nhọn.
Quá trình phát hiện bắt giữ, Giàng A Dua đã dùng dao chống trả quyết liệt lại lực lượng vây bắt.
Thế nhưng với tinh thần kiên quyết chấn áp, bắt giữ tội phạm, tổ công tác đã bắt giữ thành công đối tượng và đảm bảo an toàn.
Hiện Giàng A Dua cùng với tang vật đã được công an huyện Điện Biên Đông bàn giao cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên để tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Các phòng nghiệp vụ công an tp Hcm phối hợp cùng với công an quận Tân Phú đã kiểm tra một quán bar Paradise.
Qua đó lực lượng chức năng đã phát hiện có gần 70 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Trước đó khoảng 1 giờ ngày 27 tháng 5.
Công an tp Hcm đã ập vào kiểm tra quán bar Paradise ở địa chỉ số 89 đường Tân Sơn Nhì.
Thời điểm kiểm tra, trong quán có hàng trăm khách đang nhảy nhót theo nhạc cực lớn của quán.
Thấy công an, các dân chơi tìm cách thoát ra ngoài nhưng bị lực lượng chức năng chốt chặn.
Tại hiện trường, công an thu giữ nhiều viên nén nghi là ma túy.
Lực lượng chức năng phát hiện quán có nhiều lỗi vi phạm.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 63 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Còn tại Đà Nẵng, kiểm tra lưu trú tại một khách sạn trên địa bàn.
Công an phường Xuân Hà, quận Thanh Khê đã phát hiện một nhóm thanh thiếu niên là nữ giới.
rủ nhau sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện phía cuối giường ngủ phòng khách sạn có một gói ni lông.
Bên trong chứa tinh thể màu trắng, một đĩa nhựa, một loa, một đèn chiếu.
Các đối tượng khai nhận số tinh thể màu trắng thu được là ketamin.
Vừa được nhóm đối tượng mang đến để cùng nhau sử dụng.
Qua test nhanh, 2 trên 3 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm cho biết đơn vị đang tiến hành điều tra vụ việc.
Người đàn ông tử vong khi rơi từ trên cao xuống đất.
Nghi là do bị điện giật trong lúc sửa nhà.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 13 h ngày 27 tháng 5.
Nhóm người tiến hành sửa chữa căn nhà trong một con hẻm.
Ở đường liên khu 56 phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Lúc này một người dùng thang đã trèo lên khu vực mặt tiền căn nhà.
Để sửa lại những vị trí bị thấm nước.
Khi vừa trèo lên đến khu vực tầng 1 bám vào khung sắt.
Thì Nghi bị điện giật rơi xuống đất tử vong.
Được biết người đàn ông này quê tại Trà Vinh, 35 tuổi.
Đang thuê trọ trên địa bàn có hoàn cảnh khó khăn.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an xã Suối Dây vừa bàn giao đối tượng Nguyễn Thị Dún, 37 tuổi.
Trú tại ấp Tân Đông, xã Tân Thành, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Công an huyện Tân Châu thụ lý điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng 17 h ngày 26 tháng 5, chị Nguyễn Thị Hoa.
Trú tại xã Suối Dây, huyện Tân Châu, đến công an xã Suối Dây trình báo vụ việc.
Con gái chị 7 tuổi sau khi đi học về bị một người phụ nữ lạ mặt rụ rỗ.
Lấy mất một vòng kim loại bằng vàng trị giá 3 triệu đồng.
Đến 17 h 15 phút cùng ngày, công an xã Suối Dây phát hiện đối tượng.
Đang điều khiển xe mô tô ở khu vực nông trường cao su thuộc ấp 4 xã Suối Dây.
Nên bắt giữ đưa về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Thị Dún.
Quê huyện Bến Lức, tỉnh Long An đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Sau khi chiếm đoạt được nữ trang của cháu bé, Dún mang đến tiệm vàng.
Bán được hơn 2.600.000 đồng.
Vụ việc đang được công an huyện Tân Châu tiếp tục điều tra làm rõ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vận chuyển 33.000 gói thuốc lá điếu nhập lậu, Nguyễn Văn Kha.
Trú tại xã Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Vừa bị công an thành phố Mỹ Tho tỉnh Tiền Giang tạm giữ.
Để điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Ngày 27 tháng 5, tại khu phố Trung Lương, phường 10, thành phố Mỹ Tho.
Tổ công tác của công an thành phố Mỹ Tho phát hiện Kha điều khiển xe ô tô tải.
Biển kiểm soát 54 Z 4796 có dấu hiệu vận chuyển hàng cấm.
Nên phối hợp với tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Tiến hành chặn dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe ô tô có 33 gói thuốc lá điếu.
Mang nhãn hiệu Hero và Z do nước ngoài sản xuất.
Nguyễn Văn Kha khai nhận vận chuyển thuê cho người khác từ tỉnh Long An.
Về tỉnh Trà Vinh. Vụ việc đang được công an thành phố Mỹ Tho tiếp tục điều tra.
Củng cố hồ sơ để xử lý.
Nhận thấy giá ga trên thị trường đang có dấu hiệu tăng nhiệt.
Bên cạnh đó, nhu cầu sử dụng tiêu thụ ga trên thị trường trong giai đoạn này tăng cao.
Một công ty trên địa bàn xã Đồng Quang, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Đã lợi dụng để sản xuất, buôn bán hàng giả là ga số lượng lớn.
Vụ việc vừa được công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương kiểm tra, phát hiện. Ngày 25 tháng.
Năm 2022, công an huyện Gia Lộc đột kích kiểm tra phát hiện.
Tại công ty cổ phần thương mại vận tải Ga Hồng Phát do Phạm Văn Hoán là giám đốc công ty.
Và Bùi Thị Hương là phó giám đốc công ty cùng một số nhân viên.
Đang có hành vi sang chiết ga trái phép từ bình ga công nghiệp loại 45 kg hãng Vinasin.
Sang các bình loại 12 kg.
Có in logo của các hãng ga Petro, Venus.
Công an huyện Gia Lộc đã lập biên bản vụ việc, quản lý hơn 500 niêm mảng co các loại.
Hơn 900 tem chống hàng giả các loại, 4 bình ga loại 45 kg.
Cùng một số dụng cụ, phương tiện, sổ sách liên quan đến hoạt động của công ty.
công an huyện gia lộc đã lập biên bản vụ việc quản lý hơn năm trăm linh niêm mảng co các loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình
Và đóng bằng co, dán tem mác và đi phân phối theo các đơn đặt hàng ở các tỉnh.
Theo khai nhận, mỗi bình loại 45 kg sau khi được sang chiết bán ra thị trường.
Công ty thu lợi được khoảng từ 70 đến 100 nghìn đồng một bình so với bình ga chính hãng.
Mỗi ngày, công ty thu lợi được khoảng từ 4 đến 4,5 triệu đồng.
Do thấy giá cả mặt hàng ga trong thời gian gần đây có dấu hiệu tăng giá.
Nên từ đầu tháng 4 năm 2022, lãnh đạo công ty đã chỉ đạo một số công nhân.
Đi nhập bình ga loại 45 kg từ một công ty đóng trên địa bàn huyện Cẩm Giàng.
Có giá trị đầu vào thấp hơn, sau đó về sang chiết sang các bình loại 12 kg.
Sau khi sang chiết xong sẽ gắn niêm mảng co và dán tem chống hàng giả.
Khi hoàn thiện, công ty sẽ bán cho các đại lý bán lẻ ở các tỉnh Hải Dương, Hưng Yên, Ninh Bình.
Qua cái kết quả điều tra xử lý hiện tại thì công an huyện Gia Lộc xác định là hành vi của các đối tượng.
Có dấu hiệu của tội phạm sản xuất và buôn bán hàng giả.
Do vậy là công an huyện Gia Lộc đang tiếp tục thu thập thông tin tài liệu và các chứng cứ có liên quan.
Để chứng minh về hành vi phạm tội của các đối tượng để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện công an huyện Gia Lộc đã tiến hành thu giữ các bình ga của công ty bán ra cho các đại lý.
Ở các tỉnh lân cận, đồng thời phối hợp với các sở ban ngành và các đơn vị doanh nghiệp liên quan.
Điều tra, xác minh làm rõ vụ việc.
Lợi dụng cơ sở kinh doanh có điều kiện, nhiều đối tượng đã dùng thủ đoạn tinh vi.
Để hoạt động mua bán, chứa chấp, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, môi giới mại dâm.
Và chứa mại dâm, phản ánh tại tỉnh Bắc Ninh.
Tại khách sạn Family 88888 thuộc phường Tân Hồng, thành phố Tử Sơn, 211 đối tượng có hành vi sử dụng.
Trái phép chất ma túy tại 26 phòng bị công an tỉnh phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy và các cục nghiệp vụ Bộ Công an bắt quả tang.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ gần 52 gam ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật liên quan.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 66 bị can về hành vi tàng trữ.
Mua bán, chứa chấp, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Núp bóng hình thức kinh doanh cà phê giải khát tại quán cà phê thư giãn Anh Khánh thuộc xã Phương Liễu.
huyện Quế Võ do Đồng Văn Quyên, 56 tuổi, ở huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên quản lý.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh cũng đã bắt quả tang ba đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Mỗi ngày có khoảng 7 đến 8 gái bán dâm tá túc tại quán, sẵn sàng phục vụ khi khách có nhu cầu.
Mấy khi khách đến là hỏi mua rồi bao tiền, họ cán bộ nó bảo là 300.000 một lượt một người.
Thế còn bây giờ có những nhân khách đi với ai thì khách mới chọn.
Lựa chọn bước đi, nhân viên tự đi. Thế còn tiền thu là tôi trả nhân viên là một nửa.
Để đối phó với lực lượng công an, chủ cơ sở hoặc người được giao quản lý khách sạn, quán bar, karaoke.
Thường sử dụng thủ đoạn ủy quyền cho nhiều lượt đối tượng khác nhau quản lý hoặc bán cổ phần cho một số đối tượng khác.
Sửa lại các hệ thống cửa, hệ thống bảo vệ xung quanh kiên cố hơn.
Các đối tượng môi giới mại dâm, chứa mại dâm cũng hoạt động với nhiều thủ đoạn tinh vi như sử dụng các tài khoản Zalo.
Facebook, các trang web đăng tin, bài, hình ảnh gái bán dâm để mời chào khách.
Đầu năm đến nay, Công an tỉnh Bắc Ninh đã bắt, triệt xóa 37 vụ, 483 đối tượng lợi dụng cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự để hoạt động phạm tội tệ nạn ma túy.
Bắt 18 vụ 112 đối tượng, khởi tố 18 vụ 21 đối tượng về tội môi giới mại dâm và chứa mại dâm.
Chúng tôi sẽ tập trung chỉ đạo áp dụng đồng bộ các biện pháp tuyên truyền để nâng cao ý thức cảnh giác cũng như là chấp hành pháp luật cho chủ kinh doanh có điều kiện, tăng cường công tác kiểm tra.
Cùng với các lực lượng khác kiểm tra các cơ sở này, phát hiện, xử lý uốn nắn kịp thời, đã nghiên cứu, rà soát, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để xác định các cái điểm có cái dấu hiệu phức tạp hoạt động phạm tội về ma túy mại dâm.
Chúng tôi sẽ bắt, mà bắt là sẽ truy tố những cái đối tượng đứng đằng sau, chủ mưu cầm đầu.
Với việc triển khai quyết liệt, đồng bộ các biện pháp công tác, tình hình lợi dụng các cơ sở kinh doanh có điều kiện để hoạt động tệ.
Nạn ma túy, mại dâm trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh đã được kiềm chế, không còn những tụ điểm hoạt động gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Qua đó đã góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.